Được khi thực hiện nhiệm vụ bào chữa, trừ trường hợp không tố giác các tội xâm phạm an ninh quốc gia hoặc tội đặc biệt nghiêm trọng khác, quy định tại Điều 389 của Bộ luật này.
Theo Ủy ban Thường vụ Quốc hội, khoản 3 điều 19 là điều khoản nhận được nhiều ý kiến khác nhau của các đại biểu Quốc hội.
Có ý kiến đề nghị giữ nguyên, tăng cường trách nhiệm công dân của người bào chữa.
Có ý kiến đề nghị quy định chính sách chỉ nên giới hạn với giai đoạn chuẩn bị phạm tội.
Đang thực hiện tội phạm mà không mở rộng ra cả giai đoạn khác.
Vì xung đột điều 73 của Bộ luật Tố tụng hình sự không tương thích với quy định pháp luật quốc tế.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhận thấy luật sư cũng có quyền và nghĩa vụ như mọi công dân theo quy định của Hiến pháp.
Bộ luật hình sự các năm đều quy định nghĩa vụ tố giác của công dân và chính sách này là phù hợp với quy định của luật sư.
Và quy tắc đạo đức nghề nghiệp của luật sư.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiếp thu ý kiến của các đại biểu và chỉnh lý lại khoản 3 điều 19.
Theo hướng thu hẹp hơn phạm vi chịu trách nhiệm hình sự.
Cụ thể, người không tố giác là người bào chữa không phải chịu trách nhiệm hình sự theo quy định tại khoản 1.
Điều này trừ trường hợp không tố giác các tội quy định tại chương thứ 13 của bộ luật này là tội phạm đặc biệt nghiêm trọng.
Do chính người mà mình bào chữa đang chuẩn bị, đang thực hiện hoặc đã thực hiện mà người bào chữa biết rõ khi thực hiện nhiệm vụ bào chữa.
Với tỷ lệ 84,52%, Quốc hội đã bỏ phiếu thông qua khoản 3 điều.
19 của dự thảo luật.
Tiếp đó, Quốc hội đã bỏ phiếu thông qua toàn bộ dự thảo luật sửa đổi bổ sung một số điều của Bộ luật hình sự năm 2015.
Và nghị quyết thi hành Bộ luật hình sự số 100/2015 QH13.
Quyết định thông qua luật là quyết định của đa số đại biểu Quốc hội.
Tôi nghĩ là chắc là cái giới luật sư và Liên đoàn Luật sư Việt Nam cũng thấy là cái sửa đổi của cái điều 19.3 này.
Nó không như cái đề xuất của mình.
Nhưng mà rõ ràng là cũng có một cái sự quan tâm hơn và có cái sự điều chỉnh về cái nghĩa vụ tố giác đó là hẹp hơn so với cái dự thảo ban đầu.
Tôi thấy là cái quy định như là cái dự thảo luật lần này và được Quốc hội thông qua như thế là nó cũng là phù hợp với cái điều kiện của chúng ta hiện nay.
Bào chữa cho thân chủ của mình thì đó là cái quyền của luật sư.
Tuy nhiên là đối với cái chung, luật sư cũng là một công dân.
Cái thứ nhất cũng là một công dân.
Cho nên là cũng phải thực hiện cái nghĩa vụ của công dân.
Trong đó ở đây thì cũng đã có một số khoản là đã miễn trừ rồi.
Còn những cái trường hợp mà nó có liên quan đến quốc gia thì là cũng phải đưa vào trong cái bộ luật.
Nhìn trên nhiều góc cạnh để chúng ta cũng thấu đạt hơn cái vấn đề này.
Để chúng ta cũng cân đối cái hài hòa giữa vấn đề.
Tính chất pháp luật chung để mọi công dân cùng phải chịu trách nhiệm.
Và cái tính chất nghề nghiệp mà chúng ta vừa bảo vệ được sự hài hòa này.
Và tôi cho vừa rồi cái xử lý của chúng ta như vậy trong cái giải trình của Thường vụ Quốc hội là cũng đã thấu tình đạt lý.
Theo chiến lược phát triển nghề luật sư ở Việt Nam đến năm 2020 thì sẽ có khoảng từ 18 đến 20 nghìn luật sư.
Điều này thể hiện sự quan tâm của Đảng, Nhà nước về vai trò của luật sư trong cải cách tư pháp.
Tuy nhiên, trước khoản 3 điều 19.
Của luật sửa đổi bổ sung một số điều của Bộ luật hình sự hai nghìn.
Nhiều người lo ngại sẽ khiến cho các luật sư trẻ ngại, thậm chí là né tránh tham gia tranh tụng.
Theo mục tiêu phát triển số lượng luật sư, chiến lược đề ra mục tiêu đến năm 2020 phát triển số lượng khoảng 20.000 luật sư.
Đạt tỷ lệ số luật sư trên số dân là 1 trên 4.500.
Bảo đảm 100% số lượng luật sư được bồi dưỡng thường xuyên và nâng cao về nghiệp vụ chuyên môn.

Nghề, đạo đức và ứng xử nghề nghiệp theo chuẩn mực nghề nghiệp luật sư.
theo mục tiêu phát triển số lượng luật sư chiến lược đề ra mục tiêu đến năm hai nghìn hai mươi phát triển số lượng khoảng hai mươi luật sư
Chúng tôi cho rằng là bước đầu cũng có một cái ảnh hưởng đến tâm lý khi mà vào cái nghề luật sư.
Còn cái yêu cầu khách quan để rồi tăng cường đào tạo thêm đội ngũ luật sư để thực hiện được đúng cái cải cách tư pháp.
Thực hiện được đúng cái hiến pháp của năm 2013 của chúng ta thì đó là một cái điều tất yếu.
Và chúng tôi tin tưởng rằng là với cái niềm tin chung nhất để vì cái sự phát triển của đất nước chúng ta.
Hoàn thiện hệ thống pháp luật đồng hành cùng với các chủ trương chính sách.
Và cải cách tư pháp của chúng ta thì chúng ta sẽ sàng lọc được những yếu tố để đội ngũ luật sư tiếp tục tin tưởng.
Và hết sức mình để cống hiến cho cái sự phát triển và cái nền pháp luật của chúng ta.
Để chúng ta sống và làm việc theo hiến pháp pháp luật ngày càng tốt hơn.
Theo ý kiến của một số đại biểu Quốc hội, giới luật sư, quy định về nghĩa vụ tố giác tội phạm của người bào chữa.
Cũng như các quy định khác của Bộ luật Hình sự năm 2015 sẽ chính thức thi hành.
Sau khi nghị quyết của Quốc hội có hiệu lực và phù hợp hay không của các quy định này sẽ.
Nếu trong một thời gian tới mà nó tác động tiêu cực đến cái việc phát triển cái nghề luật sư nói chung.
Và đặc biệt là cái sự phạm vi tham gia hoạt động bào chữa trong cái tội phạm hình sự của luật sư.
Thì nếu nó có những cái ảnh hưởng tiêu cực như vậy thì lúc đó giới luật sư và tôi nghĩ chính các cử tri.
Các công dân, bởi vì như thế thì họ bị ảnh hưởng đến quyền lợi của họ đó.
Thì lúc đó họ cũng sẽ.
Mạnh mẽ kiến nghị Quốc hội và lúc đó chắc là Quốc hội sẽ xem xét và xem là tiếp tục mở rộng như thế nào.
Bộ luật hình sự năm 2015 là văn bản pháp lý tốn nhiều giấy mực của các chuyên gia và giới truyền thông.
Khi bị phát hiện ra nhiều sai sót cả về kỹ thuật và nội dung.
Sau một lần lùi biểu quyết thông qua tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Hôm nay, văn bản pháp lý quan trọng này đã được Quốc hội thông qua.
Và hy vọng rằng tất cả các quy định trong văn bản sửa đổi bổ sung lần này.
Sẽ đáp ứng được mọi yêu cầu của thực tiễn.
Phù hợp với công cuộc hội nhập ngày càng sâu rộng trên mọi mặt của đất nước.